Bùi Đình Quý là đối tượng đã đột nhập nhà dân, phá kết, lấy đi 20 cây vàng và bán lấy tiền mua ô tô.

Trao bằng tôn vinh của dòng họ tới hai vị cố vấn, chủ tịch danh dự là ông Vũ Khiêu, giáo sư, anh hùng lao động, nhà giáo nhân dân.
Và ông Vũ Oanh, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Phó Ban Tổ chức Trung ương.
Trao bằng vũ tộc tinh hoa cho đồng chí Phó Giáo sư Tiến sĩ Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Hay còn gọi là Vũ Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an vì những cống hiến to lớn của đồng chí.
chào bằng vũ tộc tinh hoa cho đồng chí phó giáo sư tiến sĩ thượng tướng nguyễn văn thành
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. Bản tin nhật ký an ninh ngày hôm nay.
Của truyền hình Công an Nhân dân xin được kết thúc tại đây. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.